Rạng sáng nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Yankin Việt Nam.
Khu công nghiệp Thụy Vân, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Bước đầu xác định khoảng 20.000 m2 nhà xưởng sản xuất bị cháy và rất may không có thiệt hại về người.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Phú Thọ đã điều hơn 20 xe chữa cháy.
Cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai dập lửa, ngăn đám cháy lan ra xung quanh và các hộ dân lân cận.
Đến khoảng 5 giờ 45 phút sáng nay, đám cháy hoàn toàn được khống chế.
Không để cháy lan sang nhà xưởng số 2 tiếp giáp với nhà xưởng đang bị cháy.
Khi xảy ra cháy, trong xưởng chỉ có khoảng vài chục công nhân đang làm việc.
Hỏa hoạn đã làm thiệt hại toàn bộ kho thành phẩm, nhà máy may và kho nguyên liệu đã bị cháy toàn bộ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Jackzin Việt Nam là công ty chuyên về may.
Được thành lập và đi vào hoạt động từ tháng 8 năm 2006.
Hiện công ty có hơn 5.000 công nhân lao động, trong đó hơn 90% là lao động.